Và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Thưa quý vị, nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm với người khác tại nơi làm việc, Phan Trọng Hùng trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã cầm dao đâm chết người. Hiện đối tượng
Đang bị tạm giữ hình sự. Nạn nhân trong vụ án này là anh Hồ Văn Minh, cùng chú tại huyện Cư Mờ Ga. Theo điều tra ban đầu vào ngày 21 tháng 2, Hùng phát hiện vợ mình và anh Minh đang ở cửa hàng xăng dầu Nam Tây Nguyên là nơi làm việc của vợ.
Trong quá trình nói chuyện giữa Hùng và anh Minh xảy ra xô xát, quá bực tức vì ghen tuông và bị anh Minh đánh.
Hùng đã rút dao chuẩn bị sẵn đâm liên tiếp nhiều nhát vào vùng ngực và bụng khiến anh Minh tử vong sau đó.
Ngày 22 tháng 2, sau khi nghe tin nạn nhân tử vong, Hùng đã đến công an xã đầu thú.
Thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh này vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc ở khách sạn Hoàng gia Hạ Long.
Lợi dụng việc công ty Hoàng Gia được phép kinh doanh casino cho người nước ngoài đánh bạc.
Hai đối tượng là Nguyễn Quang Tùng và Hoàng Sơn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn EGT Hạ Long.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển Tân Thế Giới đã tổ chức cho người Việt Nam đánh bạc trái phép.
Tại thời điểm bắt quả tang, cơ quan điều tra đã phát hiện hàng chục người đang đánh bạc.
Với số chip được thu giữ quy đổi tương đương 106 tỷ đồng.
Hiện Công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố 56 bị can, trong đó phát lệnh truy nã với 3 bị can đang bỏ trốn.
Liên quan tới vụ lật thuyền trên sông Đồng Nai khiến một phụ nữ tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Như tin đã đưa vào sáng ngày 5 tháng 2, thuyền chở khách do Nguyễn Trường Trinh.
Trú tại thành phố Biên Hòa điều khiển, chở theo 12 người từ hướng chùa Phước Long.
Thành phố Hồ Chí Minh để đến bến đỏ xưa ở thành phố Biên Hòa trả khách.
Tuy nhiên, chiếc thuyền đã va chạm với một xà lan chở container, sau đó chìm xuống sông.
Toàn bộ người trên thuyền rơi xuống sông, trong đó có một phụ nữ đã đuối nước tử vong.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 2 tháng đầu năm 2000.
Toàn quốc xảy ra hơn 1.600 vụ tai nạn giao thông, làm chết gần 1.050 người, bị thương 1.070 người.
So với cùng năm 2022 đã giảm cả ba tiêu chí.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 1.610 vụ, làm chết 1.036 người, bị thương 1.067 người.
Cũng giảm ở cả ba tiêu chí so với năm 2022.
Đường sắt xảy ra 13 vụ, làm chết 7 người, bị thương 3 người.
Lĩnh vực đường thủy xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 4 người.
Riêng trong tháng 2 năm 2023, toàn quốc xảy ra 832 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 539 người và bị thương 565 người.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát.

Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Lê Đức Cường sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3.
Xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Nhất.
Xã Đặng Cương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 322 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.